Nhằm phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm, trong thời gian qua, người dân và chính quyền tỉnh Quảng Nam đã triển khai có hiệu quả mô hình camera an ninh.
Mô hình này đã giúp công an tỉnh Quảng Nam phá được nhiều vụ án, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thị trấn Nam Phước đã phát động nhân dân lắp đặt 27 camera giám sát nhằm thắt chặt việc quản lý an ninh trật tự tại khu chợ ở khối phố Long Xuyên 2, thị trấn Nam Phước, một điểm nóng về an ninh trật tự trên địa bàn.